Chiều ngày 26 tháng 1, tức ngày mùng 2 Tết, lễ hội đua thuyền truyền thống trên sông Cà Ti của thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Mừng Đảng, mừng Xuân Canh Tý 2020 đã được tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động thể thao lâu đời gắn bó với đời sống văn hóa và tinh thần của người dân thành phố biển Phan Thiết mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đua thuyền truyền thống của ngư dân vùng biển thành phố Phan Thiết là một trong những hoạt động thể thao lâu đời, gắn bó với đời sống văn hóa và tinh thần của người dân mỗi dịp xuân về.
Lễ hội nhằm tiếp tục duy trì loại hình thể thao truyền thống được gắn với các hoạt động đánh bắt hải sản và đời sống sinh hoạt của cộng đồng bà con ngư dân vùng biển.
Thể hiện tinh thần đoàn kết và sức mạnh được nhân dân thành phố Phan Thiết cũng như du khách trong và ngoài tỉnh đến xem và cổ vũ.
Sự cổ vũ hết mình của người xem đã tiếp thêm sức mạnh cho các vận động viên cố gắng tối đa khả năng của mình.
Kết quả giải nhất nội dung 500 m thuộc về đội thuyền của phường Phú Tài, nội dung 1.700 m thuộc về đội phường Đức Thắng.